Sống giữa rừng nhưng nhiều hộ dân vẫn thiếu đất để sản xuất lâm nghiệp.
Đây là nghịch lý xảy ra nhiều năm nay tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Sự việc xuất phát từ phần lớn diện tích đất lâm nghiệp của người dân bỗng dưng được chính quyền xác định.
Là đã giao trùng vào đất do lâm trường Ngân Sơn quản lý.
Chính vì thế, nhiều diện tích đất lâm nghiệp của người dân đã bị thu hồi trả lại cho lâm trường.
Nhiều năm qua, người dân thị trấn Nà Phặc cho rằng quá trình thu hồi đất có nhiều điểm thiếu minh bạch.
Nhưng vẫn chưa được giải quyết thỏa đáng nên đã dẫn đến tình trạng tranh chấp kéo dài.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ năm 1991 đến năm 1999 để quản lý đất đai và giúp người dân có đất sản xuất.
Ủy ban nhân dân huyện Ngân Sơn đã cấp hàng trăm giấy quyết định giao đất.
Giao rừng cho người dân quản lý và phát triển kinh doanh lâm nghiệp.
Tuy nhiên, đến năm 2009, người dân ở các thôn Bản Hùa, Bản Cày, Công Quản và tiểu khu 3.
Thuộc thị trấn Nà Phạc, huyện Ngân Sơn bất ngờ bị thu hồi lại 329 hectare đất.
Với lý do đất rừng đã cấp cho dân trước kia đã bị cấp trùng với đất lâm trường.
Bỗng dưng mất đất đồng nghĩa với nguồn lợi từ rừng không còn.
Nhiều hộ dân lâm vào cảnh lao đao vì không có công ăn việc làm.
Không có một cái văn bản nào, không có cái giấy tờ để thông báo.
Để công khai cho dân là đã thu hồi cho bên công ty lâm nghiệp.
Thì mới có một cái quyết định là thu hồi.
Thì dân mới vỡ lẽ là cái đất lâm trường, đất lâm nghiệp của dân giao cho dân đã bị thu hồi.
Câu chuyện xuất phát từ năm 2000.
Một số cán bộ lâm trường Ngân Sơn thời điểm đó đã đến tuyên truyền.
Vận động người dân nộp lại quyết định giao đất, nói là để làm sổ đỏ.
Sổ đỏ chưa thấy đâu thì đến năm 2017, tức là 10 năm sau đó.
Người dân mới biết toàn bộ đất được giao nay đã bị thu hồi.
Trả lại cho lâm trường.
Chỉ một số ít hộ không nộp quyết định giao đất thì nay vẫn có đất.
Trước cảnh thiếu đất sản xuất, cùng với việc trồng rừng hiện tại.
Chia lợi nhuận với lâm trường thấp, người dân ở đây liên tục đề xuất.
Với cơ quan chức năng, mong muốn được cấp đất lâm nghiệp để tự sản xuất.
Dân thấy thắc mắc ở chỗ ăn chia là quá là bất bình đẳng.
Ví dụ như là năm ngoái là năm 2017 khai thác là chỉ cho dân trả dân cho 15%.
Nhưng dân đấu mái thì bắt đầu mới cho 30%.
Đến năm nay là dân lâm nghiệp lại là cho dân là hợp đồng đi.
Thì chia ăn chia là 60% thì dân vẫn chưa nhất trí là bởi vì thấy nó quá bất bình đẳng.
Theo thống kê tại thị trấn Nà Phạc, trong số 116 hộ có tranh chấp đất lâm nghiệp.
Với lâm trường Ngân Sơn có đến 53 hộ nghèo, 22 hộ cận nghèo.
Số hộ dân thiếu đất sản xuất vẫn còn rất nhiều.
Điều này chưa thể bảo đảm ổn định cuộc sống cho người dân. Ủy ban nhân dân huyện cũng đã báo cáo Ban Thường vụ Huyện ủy và thống nhất phương án đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh là xem xét rà soát lại để trả lại một phần diện tích, trước mắt là cho các hộ mà nghèo.
Nhiều năm nay, việc tranh chấp đất giữa người dân và lâm trường Ngân Sơn vẫn chưa có hồi kết.
Bởi nhiều người dân ở thị trấn Nà Phặc nghi ngờ một số căn cứ thu hồi đất năm 2009.
Có dấu hiệu bị lập khống và thiếu minh bạch.
Tại sao việc thu hồi một diện tích lớn như vậy mà người dân lại không được biết?
Có hay không một số căn cứ thu hồi đất đã bị lập khống để thu hồi đất rừng của người dân.